Thưa quý vị, xuất khẩu gạo đang ngấp nghé mốc 1 tỷ đô la Mỹ, vải thiều Thanh Hà trúng mùa được giá.
Thiết bị gia dụng chống nóng kết hợp tính năng bảo vệ sức khỏe hút khách đầu mùa nắng nóng.
Là những thông tin thị trường có trong 5 phút nhịp sống kinh tế hôm nay.
Sau phần tin thị trường, nội dung liên quan đến việc hoãn tăng lương từ mùng 1 tháng 7.
Và xem xét điều chỉnh lộ trình tăng lương năm 2021 sẽ được chuyển tới quý vị.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Trong khi nhiều ngành hàng lao đao vì dịch bệnh thì mặt hàng gạo xuất khẩu lại ít bị ảnh hưởng.
Tận dụng cơ hội này, các doanh nghiệp đã tranh thủ chế biến nguyên liệu, tăng tốc xuất khẩu, mang về kim ngạch cao.
Trong 4 tháng đầu năm, Việt Nam xuất khẩu 2,1 triệu tấn gạo, thu về 991 triệu đô la Mỹ, tăng xấp xỉ 10% kim ngạch và giá.
Hiện nay các doanh nghiệp tiếp tục ký kết nhiều hợp đồng xuất khẩu mới.
Ngoài ra, việc tăng mua gạo dự trữ trong nước cũng đang giúp thị trường lúa gạo sôi động hơn.
Hiện giá gạo trên thị trường thế giới cực kỳ sôi động, có thời điểm vọt tăng lên mức cao nhất 7 năm trở lại đây.
Còn so với trong nước, giá gạo cũng đạt đỉnh trong 2 năm qua.
Dự báo vụ vải Thanh Hà năm nay, tỉnh Hải Dương trúng mùa lớn, sản lượng tăng gấp đôi so với năm ngoái, chất lượng trái vải cao và giá bán ổn định.
Hiện giá bán vải sớm tại vườn giao động từ 35 đến 40 đồng một kg tùy chất lượng và mẫu mã.
Theo thương lái, việc tiêu thụ vải đầu mùa đang diễn ra thuận lợi.
Đầu vụ rất khăn hàng, trong khi giá bán tại Trung Quốc cũng rất tốt.
So với vụ vải năm ngoái, sản lượng vải năm nay cao hơn, giá cũng tốt hơn.
Bước vào những ngày nắng nóng gay gắt, thị trường thiết bị gia dụng chống nóng kết hợp tính năng bảo vệ sức khỏe là những sản phẩm hút khách nhất tại các siêu thị điện máy.
Theo các siêu thị điện máy, có khoảng từ 60 đến 70% khách hàng quan tâm lựa chọn các dòng điều hòa có kết hợp tính năng bảo vệ sức khỏe.
Số lượng này tăng hơn 30% so với năm ngoái do chất lượng không khí thời gian qua luôn ở mức báo động, dịch bệnh kéo dài.
Các loại điều hòa kết hợp chức năng thanh lọc không khí, lọc bụi mịn, khử mùi diệt khuẩn có giá cao hơn so với điều hòa thông thường khoảng từ 1 đến 2 triệu đồng.
Dự kiến chương trình kích cầu tiêu dùng năm 2020 sẽ được tổ chức từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 7 năm 2020.
Với sự tham gia của nhiều doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và cả nước.
Dự kiến chương trình sẽ có khoảng 500 gian hàng trưng bày và giới thiệu sản phẩm.
Để đẩy mạnh tiêu thụ hàng hóa, trong chương trình kích cầu tiêu dùng năm 2020 còn có nhiều hoạt động khuyến mại, giảm giá.
Doanh nghiệp cũng được tổ chức khuyến mại tập trung và triển khai giá trị khuyến mại vượt mức 50% giá trị hàng hóa trong thời gian tham gia chương trình.
Facebook sắp ra mắt Shops, một dịch vụ cho phép các doanh nghiệp bày bán sản phẩm trên các nền tảng của mạng xã hội này.
Shops sẽ cho phép các doanh nghiệp thiết lập một cửa hàng trực tuyến đơn nhất có thể tiếp cận qua cả Facebook và Instagram.
Một tính năng thanh toán cũng được kích hoạt để mua sắm trong ứng dụng.
Trong khi một tính năng nhắn tin sẽ cho phép khách hàng liên lạc với doanh nghiệp qua WhatsApp, Messenger hay Instagram Direct.
Dịch vụ này sẽ miễn phí với doanh nghiệp.
facebook cũng sẽ đưa ra một công cụ kết nối
Cũng sẽ đưa ra một công cụ kết nối các chương trình khách hàng trung thành và một tính năng mua sắm.
Thông qua hiển thị nhãn sản phẩm dưới các video trực tiếp, giúp người dùng có thể mua sắm trong khi vẫn đang xem video.
Tại kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14, các đại biểu thảo luận sôi nổi về dự thảo luật doanh nghiệp 2014 sửa đổi.
Nên hay không nên đưa các hộ kinh doanh như bà bán phở, cửa hàng tạp hóa cùng khung pháp lý như các tập đoàn, doanh nghiệp lớn?
Vẫn là câu hỏi chưa ngã ngũ.
Với mục tiêu thúc đẩy các hộ kinh doanh cá thể đủ điều kiện để chuyển sang doanh nghiệp.
Cơ quan soạn thảo tiếp tục đề xuất đưa hộ kinh doanh vào luật doanh nghiệp sửa đổi để xác lập địa vị pháp lý của hộ kinh doanh.
Trong khi đa số đại biểu cho rằng việc để các hộ kinh doanh như bà bán phở, cửa hàng tạp hóa.
Cùng khung pháp lý như các tập đoàn doanh nghiệp lớn là không phù hợp nên cần phải có luật riêng điều chỉnh.
Trước mắt, trong năm 2020 sẽ chưa tăng lương cơ sở.
Không chỉ hoãn tăng lương từ ngày 1 tháng 7 như kế hoạch mà cả lộ trình tăng lương năm 2021 cũng có thể bị chậm lại.
Theo đề xuất của Bộ Nội vụ và Bộ Tài chính, Chính phủ đã đưa ra đề xuất hoãn tăng lương cơ sở.
Từ 1,49 triệu đồng một tháng lên 1,6 triệu đồng một tháng từ ngày 1 tháng 7 như kế hoạch trước đó.
Thời điểm tăng lương trở lại sẽ phụ thuộc vào tình hình thu ngân sách của nhà nước.
Kể cả lộ trình tăng lương theo đề án.
Cải cách tiền lương theo nghị quyết 27 cũng đang được xem xét điều chỉnh. Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.